Trong bối cảnh Tổ chức Y tế Thế giới WHO dự báo có những diễn biến khó lường về dịch bệnh.
Và tình hình tham gia giao thông của người dân dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Có nguy cơ về tai nạn giao thông, các bệnh viện, nhất là các bệnh viện tuyến trung ương.
Đều đã lên kế hoạch chuẩn bị cho công tác khám chữa bệnh trong dịp Tết một cách chú đáo.
Sẵn sàng với các tình huống có thể xảy ra.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, trong 7 ngày nghỉ Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Công việc cấp cứu, khám và điều trị cho bệnh nhân phải bảo đảm diễn ra như bình thường.
Các bệnh viện không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân, các cơ sở y tế đều ứng trực 24 trên 24 giờ.
Dự đoán số lượng bệnh nhân tăng khoảng 20% trong những ngày sát Tết và có thể sẽ tăng lên trong dịp Tết.
Vì vậy, để chủ động trong công tác khám chữa bệnh, các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như Việt Đức, Bạch Mai, Bệnh viện E đã phân công các bác sĩ điều dưỡng nhân viên ứng trực 24 trên 24 giờ.
Trong những ngày Tết.
Hầu hết là những cái trường hợp là tai nạn, ví dụ chấn thương sọ não, chấn thương gãy xương.
Thế còn lại bệnh lý thì cái số lượng bệnh lý thì cũng vẫn như các cái ngày bình thường.
Thế thì đứng trước một cái tình trạng như thế thì bệnh viện chúng tôi luôn luôn là tổ chức cấp cứu là 24 tiếng trên 24 tiếng.
Tại phòng khám này.
Ngoài cái đội cấp cứu trực 24 tiếng trên 24 tiếng để đón tiếp, khám bệnh và chữa bệnh tại phòng cấp cứu.
Chúng tôi có một đội cấp cứu ngoại viện, tức là sẵn sàng đầy đủ trang thiết bị.
Một đội cấp cứu ngoại viện con người để có thể đến cấp cứu tại chỗ rồi chuyển về bệnh viện để điều trị.
Trong những trường hợp mà đặc biệt hơn, ví dụ như các cái trường hợp mà chấn thương hàng loạt.
Với cái số lượng mà bệnh nhân đến mà đông thì bệnh viện chúng tôi cũng sẵn sàng.
Và có cái lực lượng con người để sẵn sàng ứng phó trong những trường hợp như thế.
Khoa cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức trong những ngày giáp Tết đã rất đông bệnh nhân.
Song với sự chuẩn bị chú đáo về điều kiện vật chất và dự trù đầy đủ cơ số thuốc.
Công tác cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức đã bảo đảm sẵn sàng cho dịp nghỉ lễ dài nhất trong năm.
Bộ Y tế sẽ tổ chức kiểm tra đột xuất việc chuẩn bị thường trực cấp cứu.
Của một số bệnh viện trước và trong dịp Tết, kiểm tra việc chủ động đối phó tình hình dịch bệnh.
Trong dịp Tết, đặc biệt dịch tiêu chảy cấp và dịch cúm, dịch chân tay miệng.
Sốt xuất huyết. Đồng thời tất cả các đơn vị y tế đều trực Tết 24 trên 24 giờ.
Và công khai số điện thoại đường dây nóng của bệnh viện, của Bộ Y tế.
Nhằm kịp thời xử lý các phản ánh của người dân.